Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm qua tại miền Bắc thì mưa đã giảm đi nhiều.
Nhưng do vẫn còn tác động của khối không khí mát nên nhiệt độ ngoài trời hiện tại ở Bắc Bộ chưa cao.
Chỉ khoảng từ 23 cho đến 24 độ ở vùng núi, vùng Trung Du và Đồng Bằng, nhiệt độ từ 24 cho đến 26 độ.
Trong ngày hôm nay thì khối không khí mát yếu thêm, vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m cơ bản là không còn hoạt động nữa.
Vì thế miền Bắc trời chuyển nắng và nhiệt độ cũng tăng dần theo thời gian.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ tăng lên khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Tuy nhiên thì dự báo từ tối và đêm mai trở đi lại có thêm một đợt sóng lạnh mới tăng cường xuống.
Nên miền Bắc sẽ lại có mưa rào và dông.
Với miền Trung thì lúc này, dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận đều đón ngày mới với thời tiết tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại Trung Bộ sẽ tăng lên mức từ 33 cho đến 35 độ.
Trời nắng nhưng không có nắng nóng.
tuy nhiên sau mười năm h chiều thì ở khu vực bắc bộ sẽ tăng lên mức từ ba mươi ba cho đến ba mươi năm độ
Ở khu vực vùng núi phía Tây, dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ lác đác có mưa rông.
Và đến khoảng từ 17 đến 19 giờ chiều là lúc mưa rông xuất hiện nhiều, kèm theo nguy cơ cao về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì trong ngày hôm nay trước 14 giờ, cả hai khu vực trời tạnh ráo, có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên tăng lên từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 33 cho đến 35 độ.
Đến chiều tối nay thì hầu khắp các khu vực ở Nam Bộ sẽ.
Có mưa rào và rông trên diện rộng.
Còn khu vực Tây Nguyên có mưa rải rác.
Trong đó khu vực Nam Tây Nguyên cũng có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Trong mưa rông, người dân cần đề phòng với nguy cơ cao về tình trạng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển thì trong khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Ngày và đêm nay có mưa rào và rông.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Chiều và tối nay có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.